Thưa quý vị, tại Bình Định đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến hai người tử vong tại đèo Cù Mông thuộc quốc lộ 1 đoạn qua đường Bùi Thị Xuân, thành phố Quy Nhơn.
Vào thời điểm trên, ô tô tải lưu thông trên tuyến quốc lộ 1 qua đèo Cù Mông theo hướng từ Nam ra Bắc thì bất ngờ mất lái, đâm vào đường Hộ Lan.
Tiếp đó lao thẳng về một miếu thờ do người dân dựng sát vách núi đèo Cù Mông. Cú va chạm mạnh khiến xe biến dạng hoàn toàn.
Hai tài xế ngồi trong cabin ô tô tải tử vong gồm Nguyễn Thanh Yên, chú tỉnh Ninh Thuận và Phan Văn Long, chú tỉnh Ninh Thuận.
Lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường thực hiện điều tiết phân luồng giao thông ngay sau khi vụ tai nạn giao thông xảy ra.
Đồng thời bảo vệ hiện trường, phối hợp với phòng nghiệp vụ công an tỉnh, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh khám nghiệm hiện trường, xác minh và làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.